Thưa quý vị, vào lúc 6 giờ sáng nay ngày 16 tháng 4, Bộ Y tế công bố thêm một trường hợp mắc COVID-19 ở Hà Giang.
Và đây là bệnh nhân thứ 268 tại Việt Nam.
Bệnh nhân này là nữ, 16 tuổi, quốc tịch Việt Nam, người dân tộc Mông.
Trú tại một thôn hẻo lánh ở gần biên giới giáp với Trung Quốc của huyện Đồng Văn của tỉnh Hà Giang.
Gia đình bệnh nhân có ba anh trai làm việc tự do bên kia biên giới.
Vào ngày 7 tháng 4, bệnh nhân có biểu hiện sốt, ho và khó thở, được cách ly tại Bệnh viện Đa khoa huyện Đồng Văn.
Bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện tại thì bệnh nhân này được cách ly điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Đồng Văn của tỉnh Hà Giang.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh nằm trong nhóm địa phương có nguy cơ cao.
Nên sẽ tiếp tục thực hiện cách ly xã hội đến hết 22 tháng 4.
Tuy nhiên, trong thời gian thực hiện thì thành phố Hồ Chí Minh đã có 5 vấn đề kiến nghị lên chính phủ.
Để thực hiện công tác này theo chiến lược bậc thang vừa nghiêm ngặt hơn.
Song cũng phải đi kèm với các chính sách kép kích thích kinh tế.
Thành phố Hồ Chí Minh chỉ ra số liệu thực hiện bởi Bộ Thông tin và Truyền thông.
Lượng người dân di chuyển ra khỏi nhà giảm mạnh nhất vào ngày 22 tháng 3.
Sau đó có xu hướng tăng trở lại vào ngày 9 tháng 4.
Do đó, thời gian thực hiện giãn cách xã hội tiếp theo.
Được kiến nghị phải thực hiện theo chiến lược bậc thang, về sau cách ly càng nghiêm ngặt.
Thành phố Hồ Chí Minh đánh giá hành vi đeo khẩu trang.
Có vai trò tiên quyết giữ dịch bệnh không lây lan rộng trong cộng đồng.
Do đó, mức phạt tối đa hiện tại với người không thực hiện đúng theo Nghị định 176.
Chỉ đang là 300.000 đồng.
Thành phố kiến nghị phải gia tăng mức phạt tạo tính răn đe.
Các doanh nghiệp đang thiệt hại nặng nề do hoạt động sản xuất giao nhận gần như ngưng trệ.
Do đó, thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị chính sách kép.
Tức cho phép mở lại một số hoạt động thiết yếu ít có nguy cơ lây nhiễm.
Đáp ứng bộ tiêu chí kiểm soát dịch bệnh của chính phủ.
Dĩ nhiên chính quyền địa phương phải nghiêm ngặt giám sát kiểm tra các cơ sở.
Nằm trong danh sách cho phép hoạt động trở lại.
Người dân thực hiện hạn chế ra khỏi nhà ở mức tối đa có thể.
Nhưng chưa có bộ hướng dẫn cụ thể về mức an toàn cho việc di chuyển.
Do đó, tp hcm đề xuất chính phủ giao Bộ Y tế.
Xây dựng mô hình để mỗi người biết trung bình mỗi ngày.
Nên tránh vị trí nào, nên gặp bao nhiêu người và có thể tiếp xúc gần bao nhiêu người.
Từ đó chính sách giãn cách xã hội sẽ có hiệu quả hơn.
Hiện một số quốc gia đang đối mặt.
Với làn sóng lây nhiễm thứ hai khi mở cửa biên giới trở lại.
Do đó, thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị chỉ định một số sân bay.
Tiếp nhận người Việt Nam từ vùng dịch trở về.
Đồng thời áp dụng cách ly nghiêm ngặt hơn và xét nghiệm lại sau 14 ngày cách ly.
Ngày 15 tháng 4, Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến cáo.
Những quốc gia nới lỏng các biện pháp hạn chế.
Nhằm ngăn chặn dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 lây lan.
Nên đợi ít nhất 2 tuần để đánh giá tác động của những thay đổi này.
Trước khi tiến hành các bước đi tiếp theo.
Trong bối cảnh một số quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Do dịch COVID-19 đang cân nhắc dỡ bỏ các biện pháp phong tỏa.
Và hướng tới khôi phục cuộc sống thường nhật.
WHO cho rằng bất cứ bước đi nào cũng cần được tiến hành từng bước.
Và có thời gian để đánh giá tác động trước khi tiến hành các bước đi tiếp theo.
Theo WHO, để giảm nguy cơ dịch bệnh bùng phát trở lại.
Các biện pháp hạn chế nên được từng bước dỡ bỏ.
Dựa trên việc đánh giá các rủi ro dịch tễ.
Và lợi ích kinh tế xã hội của quyết định dỡ bỏ này.
Đối với các cơ sở làm việc khác nhau, các tổ chức giáo dục và các hoạt động xã hội.
Tiến hành phân tích về đại dịch COVID-19.
Các nhà khoa học tại Đại học Harvard của Mỹ nhận định.
Việc các nước áp đặt lệnh phong tỏa hay giãn cách xã hội một lần.
Sẽ không thể ngăn chặn được dịch bệnh.
Mà diễn biến thực tế thì đòi hỏi.
Các biện pháp này được triển khai nhiều lần tới tận năm.
2022.
mỹ đang bước vào giải quyết đối với các cơ sở làm việc khác nhau
Vào giai đoạn được coi là đỉnh điểm của dịch bệnh.
Và một số bang đang xem xét việc nới lỏng các biện pháp phong tỏa ngặt nghèo.
Để sớm nối lại các hoạt động kinh tế.
Theo nghiên cứu được công bố trên tạp chí khoa học ngày 14 tháng 4 nói trên.
Dịch bệnh COVID-19 sẽ xuất hiện theo mùa.
Rất giống với chủng virus corona gây ra các triệu chứng cảm lạnh.
Cúm mùa thông thường với tỷ lệ truyền nhiễm cao hơn vào các tháng lạnh.
Tuy nhiên thì có quá nhiều điều chưa hiểu về cơ chế của virus SARS-CoV-2.
Gây bệnh cũng như khả năng duy trì miễn dịch của những người đã mắc sẽ kéo dài bao lâu.